Tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 13 giờ chiều nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách đảo Song Tử Tây, quần đảo Trường Sa khoảng 160 km về phía Tây.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp.
Dự báo 24 giờ tới áp thấp nhiệt đới đi hướng Tây Bắc và có khả năng mạnh thêm.
10 giờ ngày mai mùng 3 tháng 6, tâm áp thấp nhiệt đới ở cách bờ biển Nam Trung Bộ khoảng 270 km về phía đông, cường độ mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Từ 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới đi hướng Bắc Tây Bắc có thể mạnh lên thành bão.
Giờ ngày bốn tháng 6, tâm bão ở ngay trên vùng biển phía tây quần đảo Hoàng Sa, cường độ bão cấp 8, giật cấp 10.
cảnh báo vùng nguy hiểm trên biển đông trong mười hai đến hai mươi bốn h tới từ vĩ tuyến bảy đến mười ba độ bắc từ kinh tuyến một trăm mười đến một trăm mười năm độ đông
Từ vĩ tuyến 7 đến 13 độ Bắc, từ kinh tuyến 110 đến 115 độ Đông.